Tại Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra lễ trao giải và triển lãm cuộc thi ảnh nghệ thuật về đề tài Biển đảo quê hương.
Chương trình do Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam phối hợp tổ chức.
Cuộc thi ảnh về đề tài biển đảo quê hương đã thu hút sự tham gia của gần 900 tác giả từ 60 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Với hơn 5 tác phẩm ảnh đơn và ảnh bộ dự thi.
Các tác phẩm đã bám sát đề tài của cuộc thi, tập trung miêu tả vẻ đẹp của thiên nhiên, con người ở các vùng biển đảo Việt Nam.
Ban tổ chức đã trao hai giải nhất, gồm ảnh đơn, tác phẩm Biển Đợi của tác giả Nguyễn Viết Rừng, thành phố Hải Phòng.
Ảnh bộ, tác phẩm bảo vệ chủ quyền biển đảo của tác giả Trần Duy Tình, tỉnh Bình Dương.
Cuộc thi nhằm tuyên truyền, giới thiệu, quảng bá về vị trí, vai trò, tiềm năng, vẻ đẹp của biển đảo Việt Nam.
Đến với đông đảo công chúng yêu nghệ thuật trong và ngoài nước, góp phần tăng cường giáo dục truyền thống cách mạng.
Nâng cao hơn nữa tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc, ý thức trách nhiệm với biển đảo quê hương của mỗi người dân Việt Nam.